Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dự hội nghị trực tuyến toàn quốc về nâng cao công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Chủ động thích ứng linh hoạt, góp phần phục hồi nhanh, phát triển bền vững do Bộ Y tế tổ chức.
Hội nghị được thực hiện kết hợp hình thức trực tiếp và trực tuyến tại trụ sở Bộ Y tế với điểm cầu Ủy ban Nhân dân 63 tỉnh thành phố trong cả nước.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dành lời đầu tiên để chia sẻ.
Tri ân đội ngũ cán bộ, y bác sĩ, nhân viên y tế phải trải qua những khó khăn nghịch cảnh khi đối mặt với dịch COVID-19 trong hơn 2 năm vừa qua.
Thủ tướng Chính phủ ghi nhận, biểu dương những thành tích, thành tựu của ngành y.
Đồng thời cũng thẳng thắn chỉ rõ những tồn tại, hạn chế, phân tích nguyên nhân, bài học kinh nghiệm trong công tác chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Về nhiệm vụ giải pháp trong thời gian tới, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt.
Cùng các bộ ngành địa phương tiếp tục bám sát tình hình dịch COVID-19, chủ động sẵn sàng cho mọi tình huống, dứt khoát không để dịch bệnh bùng phát trở lại.
Thủ tướng chỉ đạo khẩn trương rà soát, nghiên cứu, hoàn thiện hệ thống thể chế chính sách y tế cho cả trước mắt và lâu dài.
Ưu tiên đầu tư nguồn lực, thời gian nhiều hơn nữa cho hoạt động này.
Thủ tướng yêu cầu các cấp các ngành quan tâm động viên, nâng cao chế độ đãi ngộ đối với đội ngũ y tế.
Quan tâm phát triển hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở, y tế dự phòng, kết hợp ứng dụng mạnh mẽ khoa học công nghệ.
Tập trung triển khai quyết liệt các biện pháp xử lý rứt điểm tình trạng thiếu thuốc, trang thiết bị y tế tại các bệnh viện.
Người đứng đầu Chính phủ chỉ đạo thực hiện đổi mới mạnh mẽ tài chính, bảo hiểm y tế.
Hoàn thành phương án thực hiện chủ trương tính đúng, tính đủ giá dịch vụ y tế.
Thực hiện lộ trình về tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế gắn với giảm chi tiền túi của người dân.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an diễn ra trong tuần.
Cục An ninh Kinh tế của Bộ Công an cần tăng cường công tác nắm bắt tình hình, theo dõi, đánh giá chính xác các tác động của thế giới, khu vực và trong nước.
Đối với công tác bảo đảm an ninh kinh tế, chủ động phát hiện, ngăn chặn, xử lý kịp thời những hạn chế bất cập.
Trong việc triển khai thực hiện các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về phát triển kinh tế.
Đây là yêu cầu của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc khi đến thăm và làm việc.
Với Cục An ninh Kinh tế sáng ngày 18 tháng 8, nhân kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân, 17 năm ngày Hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an trân trọng cảm ơn sự quan tâm, tình cảm đặc biệt và sự ghi nhận đánh giá cao của đồng chí Chủ tịch nước.
Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh đối với công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm an ninh kinh tế thời gian qua.
Và nghiêm túc tiếp thu quán triệt thực hiện có hiệu quả ý kiến chỉ đạo của đồng chí Chủ tịch nước.
Kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân, 17 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sáng ngày 19 tháng 8, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã tới đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Tham.
Đoàn còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Sáng ngày 16 tháng 8, Bộ Công an chủ trì phối hợp với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật tổ chức hội thảo khoa học quốc gia, phát huy sức mạnh toàn dân tộc bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Từ kết quả nghiên cứu lý luận và thực tiễn, Bộ trưởng Tô Lâm một lần nữa khẳng định vai trò của nhân dân.
Tham gia xây dựng nền an ninh, thế trận an ninh nhân dân và thế trận lòng dân, đồng thời yêu cầu mỗi cán bộ chiến sĩ.
Cần tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân, nêu cao tinh thần trách nhiệm, giữ vai trò nòng cốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát biểu tại buổi làm việc trao đổi kết quả công tác phối hợp, thực hiện nhiệm vụ quốc phòng an ninh.
Lực lượng quân đội nhân dân và công an nhân dân thời gian qua, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an chân thành cảm ơn Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Và Đại tướng Phan Văn Giang đã gửi lời chúc tốt đẹp đến lực lượng Công an Nhân dân nhân kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn thời gian tới tiếp tục nhận được sự quan tâm giúp đỡ, phối hợp, hỗ trợ kịp thời có hiệu quả của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Lực lượng Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân tiếp tục phối hợp chặt chẽ để thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới.
Nhân kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân, 17 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã đến chúc mừng.
Giao nhiệm vụ cho cán bộ chiến sĩ Cục Y tế Công an Nhân dân, tạp chí Công an Nhân dân. Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu tiếp tục kiện toàn tổ chức mạng lưới y tế ngành công an.
Nhất là kiện toàn củng cố mạng lưới khám chữa bệnh. Đồng thời đề nghị tạp chí Công an Nhân dân phải tiếp tục đảm nhận tốt vai trò tham mưu, giúp Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an tổ chức tốt các diễn đàn khoa học, hội thảo, tọa đàm và xuất bản các số chuyên đề về công tác chiến đấu xây dựng của lực lượng công an nhân dân.
Góp phần xây dựng hoàn thiện hệ thống lý luận công an nhân dân trong tình hình mới.
Chào mừng ngài Sugi Ryotaro, nguyên đại sứ đặc biệt Nhật Việt Việt Nhật quay trở lại thăm Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn trên cương vị mới, ngài Sugi Ryotaro và ngài đại sứ tiếp tục quan tâm thúc đẩy chính phủ, các bộ ngành hữu quan phía Nhật Bản tăng cường hơn nữa hợp tác viện trợ cho Việt Nam.
Trước đó, tại buổi tiếp ngài Matthew Rycroft, Quốc vụ Khanh, Bộ Nội vụ Vương quốc Anh, đến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn phía Bộ Nội vụ Vương quốc Anh tiếp tục quan tâm tăng cường hỗ trợ cho Bộ Công an Việt Nam trong thời gian tới.
Đồng thời chúc ngài Quốc vụ Khanh có chuyến công tác thành công và có những ấn tượng tốt đẹp về đất nước, con người Việt Nam.
Phát biểu tại hội nghị phối hợp công tác giữa hai bộ Công an và Bộ Tài chính, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định thực hiện thông tư liên tịch giữa hai bộ, 5 năm qua đã góp phần khắc phục tình trạng chồng chéo, trùng lắp, thiếu trọng tâm trọng điểm trong việc phòng ngừa, ngăn chặn, đấu tranh, xử lý các hành vi vi phạm pháp luật trong lĩnh vực tài chính, nhất là trong lĩnh vực thuế, hải quan, chứng khoán. Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, các đơn vị chức năng của hai bộ cần phối hợp chặt chẽ, trách nhiệm và hiệu quả hơn nữa.
Đặc biệt trong công tác đào tạo cán bộ, khẩn trương xây dựng chương trình phối hợp giữa hai bộ giai đoạn hai nghìn.
Duy trì thực hiện nghiêm nguyên tắc bảo đảm dữ liệu dân cư phải đúng, đủ, sạch, sống và cấp căn cước công dân cho 100% công dân đủ điều kiện trước ngày 30 tháng 9.
Bộ Công an phải tiếp tục phát huy vai trò là lực lượng nòng cốt, đẩy mạnh việc khai thác, kết nối, chia sẻ từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đảm bảo các điều kiện tiến độ chất lượng thực hiện đề án 06.
Đây là nhấn mạnh của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo đề án 06 của Bộ Công an tại hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết 6 tháng triển khai đề án 06 theo chức năng của lực lượng công an nhân dân.
Hội nghị được diễn ra vào chiều ngày 17 tháng 8 tại Hà Nội.
Thực hiện chủ trương của Đảng và Nhà nước về.

hội nghị được diễn ra vào chiều ngày mười bảy tháng tám tại hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết sáu tháng bảy tại hội nghị trực tuyến toàn quốc

Mặc dù số lượng người đông, khối lượng công việc nhiều, nhưng cán bộ chiến sĩ nơi đây luôn niềm nở, nhiệt tình hướng dẫn người dân.
Khi bước vô cửa thì cũng có cái chị hướng dẫn, người ta cũng chỉ cho mình là khi mà mình đến đây mình nộp hồ sơ như thế nào, như thế nào.
Và khi vô trong thì mấy em bên cục xuất nhập cảnh cũng hướng dẫn mình là tận tình, chu đáo.
Đặc biệt, cùng với việc tiếp nhận hồ sơ trực tiếp, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Cà Mau còn tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn công dân thực hiện nộp hồ sơ trực tuyến qua Cổng Dịch vụ Công Bộ Công an và Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Chị thấy làm cái này rất là hay, tại vì mình đăng ký trực tuyến như thế này thì mình cũng có thể là mình về mình hướng dẫn cho người quen của mình, bạn bè của mình, rồi những cái người thân của mình nó ngồi tại ở nhà rồi mình có thể mình đăng ký luôn thì nó rất là nhanh. Bắt đầu.

bắt đầu từ ngày hai mươi tháng sáu đến hết ngày hai mươi tháng chín năm hai nghìn hai mươi hai cũng là thời điểm thực hiện cao điểm chín mươi ngày đêm cấp hộ chiếu không gắn chip điện tử cho công dân
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Cà Mau đã ban hành kế hoạch tổ chức đợt thi đua, trong đó tập trung cao độ, phát huy tối đa nguồn nhân lực, cơ sở vật chất.
Tiếp nhận giải quyết cấp hộ chiếu phổ thông theo mẫu mới, bảo đảm nhanh chóng, thuận lợi, đúng quy định, với phương châm hành động công khai, minh bạch, nhanh chóng, tiện lợi, giảm chi phí, tiết kiệm thời gian.
Hình thức cấp hồ sơ trực tuyến thì đơn vị bố trí khu vực riêng, bố trí cán bộ hướng dẫn công dân đăng ký tài khoản, hướng dẫn lập hồ sơ và nộp hồ sơ qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Hoặc cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Trong thời gian từ nay đến tháng 9 năm 2022, theo dự kiến, số lượng công dân đến làm thủ tục cấp hộ chiếu sẽ gia tăng.
Chính vì vậy, cán bộ chiến sĩ phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Cà Mau sẽ tăng cường các biện pháp tạo điều kiện thuận lợi.
Trong đó chú trọng đến biện pháp tuyên truyền, hướng dẫn người dân đăng ký theo hình thức trực tuyến.
Nhằm tiết kiệm thời gian, giảm chi phí đi lại cho công dân có nhu cầu cấp hộ chiếu không gắn chip điện tử.
Những năm gần đây.
Việc áp dụng khoa học kỹ thuật công nghệ cao thời đại 4.0 nhằm đa dạng hóa tuyên truyền phòng chống tội phạm.
Đã được công an các đơn vị địa phương tích cực đẩy mạnh xây dựng các mô hình phù hợp với tình hình thực tế của từng địa phương.
Trong quá trình nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thành phố Hải Phòng đã tìm ra được hướng giải quyết riêng của mình.
Đó là xây dựng mô hình kết nối Zalo đảm bảo an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Sau đây là ghi nhận tại phường Quán Toan, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Mới đi vào hoạt động được gần một tháng nay.
Song mô hình kết nối Zalo đảm bảo an ninh trật tự và văn minh đô thị đã thu hút gần 3.000 hộ dân.
Trong và ngoài phường Quán Toan đăng ký tài khoản tham gia.
Khi mà chúng tôi triển khai thực hiện xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự.
Thì công an phường đã tham mưu cho Đảng ủy, chính quyền địa phương.
Và kết hợp với cái việc chuyển đổi số để thực hiện đề án 06.
Chúng tôi đã tham mưu cho ban chỉ đạo 799 của phường.
Để triển khai thực hiện tất cả các hệ thống Zalo đơn lẻ.
Trở thành một cái hệ thống chung là Zalo của công an phường.
Mô hình được thành lập và đi vào hoạt động từ ngày 21 tháng 7 năm 2000.
Đây là mô hình đầu tiên của thành phố Hải Phòng ứng dụng mạng xã hội trong đảm bảo an ninh trật tự.
Trước đó, việc sử dụng mạng xã hội Zalo tạo nhóm của các ban ngành đoàn thể đã có.
Tuy nhiên hoạt động riêng lẻ, chưa có sự liên kết với nhau.
Việc mô hình này ra đời sẽ kết nối các nhóm lại thành một tổ thống nhất.
Trong đó lấy nhóm Zalo công an phường Quán Toan làm trung tâm để hoạt động.
Chúng tôi đã thu lượm được rất nhiều cái thông tin có giá trị.
Và những thông tin mà không phải của lực lượng.
Công an thì chúng tôi đã chuyển các cơ quan có chức năng.
Chúng tôi cũng đã thu lượm được hơn 600 tin phục vụ an ninh trật tự.
Và trật tự công cộng, trật tự đường hè, vệ sinh môi trường.
Với cái mô hình này thì ý thức chấp hành pháp luật của nhân dân được nâng cao.
Các vụ việc vi phạm pháp luật, vi phạm an toàn giao thông.
Các cái trật tự đường hè giảm và các cái tệ nạn xã hội đều được giảm so với.
Trước đây. Trước kia ấy.
Chưa có cái mô hình này thì đối với cả chúng tôi, những đồng chí tổ trưởng tổ dân phố.
Thì phải đến từng hộ gia đình để truyền tải những cái thông tin tức là của phường.
Cũng đặc biệt là cái thông tin về an ninh trật tự của công an phường đến từng hộ gia đình.
Nhưng khi có cái mô hình kết nối Zalo thì chúng tôi cho rằng.
Đây là một cái mô hình rất có lợi ích đến từng hộ gia đình.
Và đặc biệt lợi ích giữa tổ kết nối giữa tổ dân phố và công an phường.
Mô hình kết nối Zalo đảm bảo an ninh trật tự và văn minh đô thị ra đời.
Là minh chứng cho quyết tâm của công an thành phố Hải Phòng.
Trong việc ứng dụng công nghệ vào công tác cải cách hành chính và đảm bảo an ninh trật tự.
Thúc đẩy hiệu quả công tác đấu tranh, tố giác phòng chống tội phạm.
Đồng thời tăng cường hơn nữa các mối liên hệ, tương tác giữa lực lượng công an.
Với chính quyền địa phương và quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Từ đó góp phần chung tay xây dựng thành phố Hải Phòng văn minh, an toàn và hiện đại.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Sau khi điều khiển xe ô tô tông va chạm với người phụ nữ điều khiển xe máy.
Đinh Hữu Hải liền xuống xe dùng dao chém nhiều nhát vào nạn nhân.
Công an tỉnh Bắc Giang cho biết công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đã phối hợp với lực lượng chức năng bắt giữ được đối tượng này.
Trú tại thị trấn Cao Thượng, huyện Tân Yên để điều tra về hành vi giết người.
Cụ thể, do có mâu thuẫn cá nhân vào ngày 20 tháng 8.
Đinh Hữu Hải điều khiển xe ô tô đi theo nạn nhân.
Sau đó Hải liền điều khiển xe tông vào xe máy của người phụ nữ này.
Khiến cho chị này ngã xuống đường.
Sau đó Hải xuống xe vung dao chém nhiều nhát.
Khiến nạn nhân bị trọng thương rồi rời khỏi hiện trường.
Đến 11 h 40 phút ngày 21 tháng 8.
Tại nhà nghỉ Phương Nam 2 thuộc thôn Kim Tràng, xã Việt Lập, huyện Tân Yên.
Lực lượng công an tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ được Đinh Hữu Hải đang lẩn trốn tại đây.
Hiện nạn nhân đang được điều trị tại Bệnh viện Việt Đức Hà Nội và đã qua cơn nguy kịch.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk, Tòa án cấp cao Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự.
Có liên quan tới ba anh em ruột trong một gia đình về tội giết người.
Đó là Đinh Xuân Tuẩn, Đinh Xuân Tuân và Đinh Xuân Thắng cùng trú tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 4 tháng 8, sau khi ăn nhậu.
Tuẩn cùng với một số người bạn xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau với Phan Đức Anh tại quán chơi bia.
Bị đánh chảy máu mặt, Tuẩn chạy về báo với anh trai là Tuân và em trai.
Sau đó ba anh em cầm hung khí chạy xe máy đuổi theo tìm Đức Anh để trả thù.
Đức Anh bị ba anh em đánh gục ngay tại chỗ.
Rất may Đức Anh sau đó được người dân chạy đến can ngăn đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nên thoát chết với tỷ lệ thương tật là 19.
Ngày 2 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm, tuyên phạt Tuẩn 13 năm tù giam.
Thành 10 năm tù giam và Tuân 9 năm tù giam cùng về tội giết người.
Sau đó Thành và Tuẩn kháng cáo, Tuân không kháng cáo.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử đã bác kháng cáo tuyên y án cấp sơ thẩm.
Thưa quý vị và các đồng chí, thực trạng người dân bị lừa sang Campuchia lao động.
Tìm việc nhẹ lương cao nhưng thực chất là bị cưỡng bức lao động, cưỡng đoạt tài sản.
Thậm chí là đe dọa đến tính mạng đang diễn ra khá phổ biến tại nhiều địa phương trên cả nước.
May mắn được trở về với gia đình, các nạn nhân đã kể lại nỗi kinh hoàng về giấc mơ.
Việc nhẹ lương cao của mình. Sau đây là ghi nhận tại tỉnh An Giang.
Do cần tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân, ngày 30 tháng 5, một thanh niên sinh năm 2000.
Trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang lên mạng tìm việc làm.
Thanh niên này nhận được lời giới thiệu làm phụ xe, mỗi ngày đi hai chuyến.
Đưa người qua lại Campuchia với số tiền 5 triệu đồng một chuyến.
Làm theo hướng dẫn của các đối tượng, sáng ngày 1 tháng 6, nạn nhân đến thành phố Hồ Chí Minh.
Và được một xe ô tô 7 chỗ đưa sang Campuchia. Tuy nhiên, khi đến nơi, công việc không giống như thỏa thuận.
Cũng tin vào giới thiệu việc làm trên mạng, một thanh niên sinh năm 2005, trú tại phường Bình Đức.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, được các đối tượng làm sẵn hộ chiếu rồi đưa sang Campuchia.
Muốn trở về Việt Nam, gia đình nạn nhân đã phải nhiều lần chuyển tiền theo yêu cầu của các đối tượng.
Với tổng số tiền 160 triệu đồng.
Chẳng có việc nhẹ, không có lương cao, mà thực chất nạn nhân bị đưa vào các đường dây lừa đảo.
Làm việc 15 tiếng mỗi ngày hoặc bị bán vào các sòng bài, bị tra tấn, đánh đập, đòi tiền chuộc.
Qua các vụ việc trên, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang khuyến cáo người dân.
Không nên nghe theo những thông tin tuyển dụng việc làm trên các trang mạng xã hội.
Không rõ nguồn gốc để tránh bị lừa đảo.
Nếu người dân của chúng ta muốn có nhu cầu về việc làm hay đi lao động ở nước ngoài.
Thì nên tìm hiểu kỹ thông tin và liên hệ với các trung tâm giới thiệu việc làm hợp pháp.
Để được hướng dẫn cụ thể.
Mấy bạn đừng có suy nghĩ dại dột như tôi đi qua bển.
Tại vì qua bển không có việc nhẹ lương cao đâu, toàn là bị lừa thôi à.
Mình bán sức cái lao động của mình, thà về mình ở Việt Nam mình làm được nhiêu thì mình làm thôi.
Đừng có ham mê mình qua bển mà kiểu có tiền nhiều các thứ đồ, thật sự là không có đâu.
Mơ về việc nhẹ lương cao.
Có người may mắn được trở về với gia đình, nhưng cũng có trường hợp phải ở lại nhiều năm.
Vì không có tiền chuộc và bị bán giống như một món hàng.
Mọi người nên hết sức cảnh giác trước các phương thức thủ đoạn của bọn lừa đảo.
Để tránh những trường hợp đáng tiếc có thể xảy ra. Đồng thời khi phát hiện có đối tượng với thủ đoạn tương tự.
Cần liên hệ công an nơi gần nhất để được hỗ trợ.